Việt Nam hiện đang phải đối mặt với sự gia tăng ngày càng trầm trọng của các bệnh không lây nhiễm.
Chủ yếu là các bệnh tim mạch, đái tháo đường, ung thư và bệnh phổi mãn tính.
Theo công bố kết quả điều tra quốc gia về các yếu tố nguy cơ từ bệnh không lây nhiễm của Bộ Y tế mới đây cho thấy.
Tỷ lệ tử vong do bệnh không lây nhiễm chiếm tới 73% trong tổng số các ca tử vong.
Cụ thể theo đó, mỗi năm trên cả nước có khoảng 520.000 người tử vong.
Trong đó có gần 380.000 trường hợp liên quan đến bệnh lý không lây nhiễm như ung thư, tim mạch, huyết áp, hô hấp mạn tính, đái tháo đường.
Càng gia tăng và nó là một trong bệnh đột quỵ là một trong những nguyên nhân đứng hàng thứ ba gây ra tử vong và tàn tật ở trên thế giới và ở Việt Nam. Các bệnh không lây nhiễm được điểm mặt chỉ tên với số lượng bệnh nhân tử vong cao.
Đứng đầu là bệnh lý tim mạch chiếm 33%, ung thư chiếm 18%.
Đái tháo đường chiếm 3% và bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính chiếm 7%.
Bên cạnh sự gia tăng của bệnh không lây nhiễm.
Thì đằng sau đó các chỉ số về nguy cơ gây ra nhóm bệnh này.
Cũng cho thấy bức tranh sức khỏe đáng lo ngại của người Việt Nam trong tương lai.
Đó là hơn một nửa.
Nam giới Việt Nam hút thuốc lá.
1/4 số nam giới trưởng thành tiêu thụ rượu bia ở mức gây hại.
Lượng tiêu thụ muối trung bình của người Việt Nam.
Cao gấp 2 đến 3 lần mức khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới.
Là những ý thức của chúng ta có quan niệm rằng là chúng ta đang khỏe mạnh.
Thì không cần phải làm gì, hay là chúng ta đang khỏe mạnh.
Chúng ta vẫn có ý thức khám sức khỏe định kỳ để tìm ra bệnh.
Chúng ta đang làm tốt chưa? Tôi tin là chưa tốt.
Để thành công trong việc phòng chống ung thư thì không.
Phải riêng mỗi ngành y tế mà là nó nằm ở chính mỗi một cá thể con người.
Từ tầm chính phủ, tầm quốc gia, tầm khu vực, tầm chuyên ngành.
Và quan trọng hơn đó là từng cá thể con người trong xã hội.
Thực tế hầu hết bệnh lý không lây nhiễm là không thể chữa khỏi.
Gây tàn phế nặng nề và ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng cuộc sống.
Nguyên nhân gây ra các bệnh này chủ yếu đến từ thói quen ăn uống sinh hoạt.
Như uống nhiều rượu bia, ăn mặn, ít hoạt động thể lực, hút thuốc.
do đó để phòng bệnh cho bản thân
Phòng bệnh cho bản thân, không còn cách nào khác.
Ngay từ bây giờ, mỗi cá nhân cần điều chỉnh chế độ sinh hoạt.
Ăn uống, rèn luyện sức khỏe hợp lý và có lối sống lành mạnh.